Đã một thời gian dài, người dân ở một số địa phương trên địa bàn huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu nói chung.
Và người dân xã Sơn Bình nói riêng luôn hy vọng có thể xuất cảnh sang Thái Lan để lao động làm giàu.
Thế nhưng với không ít người, khi đến Thái Lan, họ lại phải chật vật, trốn tránh tìm đường trở về quê hương.
Đoàn tụ với gia đình và làm lại cuộc đời.
Biết bao năm qua, người dân ở một số bản trên địa bàn xã Sơn Bình cứ rủ nhau di cư sang Thái Lan.
Với mong muốn có một cuộc sống sung túc ở nước bạn.
Chính vì vậy, nhiều đối tượng lợi dụng lòng tin của đồng bào đã vẽ ra một viễn cảnh tươi đẹp như thiên đường.
Để thôi thúc lôi kéo những người nhẹ dạ cả tin.
Không ít người đã tin vào viễn cảnh đó để rồi phải lưu lạc tha hương vỡ mộng nơi xứ người.
Kinh tế lắm thì làm việc vất vả với cả kiếm không được ăn.
tính năng lực của các cơ quan chức năng đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều
Tính từ năm 2012 đến nay, trên địa bàn xã Sơn Bình có 9 hộ, 51 nhân khẩu di cư trái phép sang Thái Lan.
Đặc biệt, chỉ tính riêng từ năm 2017 đến nay đã có đến 5 hộ và 29 nhân khẩu di cư sang Thái Lan.
Đây là những hộ gia đình nhẹ dạ khi tin vào những lời đường mật của các đối tượng xấu.
Khiến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã Sơn Bình trở nên phức tạp và khiến nhiều gia đình ly tán.
tính từ năm hai nghìn mười hai đến nay trên địa bàn xã sơn bình có chín hộ năm mươi một nhân khẩu di cư trái phép sang thái lan

Nhưng cái đó là chỉ là mơ hồ, không có như thế đâu.
Không phải ai cũng có may mắn trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Hiện tại, nhiều hộ cũng đang tha hương nơi xứ người, chưa biết ngày trở về.
Vì vậy, người dân cần nâng cao nhận thức, không nghe theo lời rụ rỗ của kẻ xấu.
Không đi lao động trái phép ra nước ngoài để tránh những tai nạn thương tâm.
Hãy chăm chỉ lao động, sản xuất và làm giàu ngay chính trên mảnh đất của chính mình.